Trong khu phố. Có nhiều, rất là nhiều thợ thêu gọi là thêu bán thời gian á, mình có thể đưa ý tưởng hoặc mình thêu những cái mẫu sẵn mình gửi ở chị thêu thì và mình cũng có vài người bạn người ta làm nội trợ mà người ta thích thêu.
Thì lúc trước thì người ta cũng nói là không có kiệu thì chị không biết thêu.
Cái đó làm cái gì, thêu linh tinh rồi vứt.
Thì bây giờ giống như mình tận dụng được cái sở thích và người ta cũng có thêm một ít thu nhập.
Một cái thêu này là hoàn toàn bằng thủ công.
Từ việc mình chọn vải xong mình vẽ cái form lên, xong rồi mình mới thêu lên cái chữ đó hoặc cái hoa đó.
Cắt ra may từ 6 hoặc 8 miếng vải rời như thế này, tất cả hoàn toàn thủ công.
Còn với xưởng thêu này, quyết định chuyển hướng phát triển khẩu trang thêu tay không bất ngờ.
Bởi kỹ thuật này là thế mạnh của thợ.
Tuy nhiên, khi bước vào giai đoạn chống dịch thứ hai.
Khẩu trang thêu tay được ưa chuộng và dần trở nên phổ biến hơn.
Nên bài toán giá cả cạnh tranh càng khắc nghiệt.
Bình thường mình mua chiếc khẩu trang vải thì nó không có thêu.
Nhưng mà lúc đó mình bắt đầu mình nghĩ ra ý tưởng mình kết hợp cái hình thêu lên khẩu trang.
Đón nhận cũng khá là tốt.
Mà sau sau đó thì họ càng lúc người tiêu dùng sẽ càng lúc càng đòi hỏi.
Cái giá thành nó phải hạ và vẫn đảm bảo được cái chất lượng sản phẩm nó phải đẹp.
Nếu như giá của sản phẩm mà nó cao thì mình không bán được.
Và cái thứ hai nữa, ngoài cái yếu tố mà kinh doanh thì ở đây nó còn một cái yếu tố xã hội.
Mình có giúp được những cái người dân trong nước, trong thành phố.
Có được cái màn bảo vệ để mà họ đi ra ngoài cộng đồng hay không.
Thì mình nghĩ tới yếu tố đó nhiều hơn.
Cho nên về cái phần mà gia công hay là này kia.
Mọi người đều cố gắng.
mọi người đều cố gắng
Tất cả đều hiểu là phải giúp đỡ, chung tay giúp xã hội.
Khẩu trang y tế không còn khan hiếm như thời gian đầu chống dịch.
Tuy nhiên, lượng sản phẩm đủ chuẩn để cung cấp cho các cơ sở y tế vẫn chỉ ở mức vừa đủ.
Do đó, tăng độ cạnh tranh về mẫu mã và cả niềm tin vào công dụng ngăn giọt bắn của dòng khẩu trang vải.
Đang góp phần ổn định lượng khẩu trang y tế cho đơn vị có nhu cầu.
Mình rất muốn bán lẻ ở đây, dù một cái mình vẫn vui vẻ để bán.
Vì mình muốn đưa được những cái.
Mình muốn là các bạn mà thích đồ handmade, đồ thêu.
Mà mua ở những cái tiệm có thể quá mắc hoặc người ta thích.
Nhưng mà lại người ta có thể đưa cái mẫu đó mình làm cũng được.
Để cho người ta giảm cái chi phí và khuyến khích người ta đeo khẩu trang và.
Như mình có một nhiều khách hàng khi là lạ.
Người ta có thể bạn đó mua trên mạng thôi.
Thấy mình trên mạng bạn mua xong rồi bạn đeo xong.
Cả văn phòng mỗi người tức là.
Các cái bạn trong văn phòng cũng thích.
Thế là mình có được người này giới thiệu được người kia.
Thì mình có thêm, dù khách có nhiều khách đặt chỉ có hai cái thôi.
Mình vẫn làm.
Thường thì những khách hàng thân thiết.
Thì mình vẫn tặng khẩu trang cho khách hàng.
Khi mà khách hàng có đặt một đơn hàng.
Thì mình vẫn tặng một cái khẩu trang đi kèm.
Và cái lượng khách hàng mới nó tới với mình nhiều hay ít.
Còn tùy thuộc vào cái dòng sản phẩm của mình.
Hiện tại thì cái dòng khẩu trang của mình.
Cũng tương đối được nhiều người đón nhận.
Tín hiệu khá là vui vì.
Vì thực ra là bây giờ nó không phải là.
Chỉ là đơn thuần là bảo vệ nữa.
Mà nó phải đẹp.
Cái đó là yếu tố mà mình nghĩ là.
Những nhãn hàng trong nước họ cũng đang hướng tới đó.
Khảo sát nhiều xưởng may.
Và điểm bán dòng khẩu trang thêu tay.
Khẩu trang linen tại tp hcm.
Mức giá phổ biến đang giao động từ 60 đến 90 ngàn đồng.
Mức giá này có thể tăng lên.
Tùy vào yêu cầu họa tiết.
Và chất liệu riêng từ khách hàng.
Vào khoảng từ 150 đến 200 ngàn đồng mỗi chiếc.
Bên cạnh đó, các cơ sở cũng đang phát triển.
Dòng khẩu trang vải cho trẻ em.
Với mức chi khoảng từ 25 đến 30 ngàn đồng.
Đang được nhiều gia đình lựa chọn.
Không còn tấn.
Mà là hàng trăm tấn găng tay y tế bẩn.
Không chỉ là một.
Mà là hàng chục cơ sở bị lật tẩy.
Những con sâu đang làm dầu thêm nồi canh.
Hành vi vi phạm nghiêm trọng đạo đức kinh doanh.
Cần được xử lý nghiêm.
Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch Covid-19.
Đang có diễn biến phức tạp.
Nhiều mánh khóe làm giả làm nhái.
Dính hóa chất.
Thậm chí còn chi chít chữ viết.
các cơ sở cũng đang phát triển
Theo nhân viên trong công ty.
Số hàng này do giám đốc thu gom về.
Mỗi chuyến khoảng 2 tấn.
Sau khi phân loại theo tiêu chí.
Bẩn hoặc hơi bẩn.
Những chiếc găng tay cao su.
Sẽ được đổ ra bàn như thế này.
Để đội ngũ công nhân phù phép.
Thành găng tay mới.
Và công nghệ cũng thật đơn giản.
Đập, vuốt, kéo giãn.
Rồi xếp lại thành chồng.
Găng tay sau khi được phân loại.
Sẽ được đưa đến khu vực này để đóng hộp.
Mỗi một bó 100 chiếc.
Được xếp cho vào hộp.
Rồi dán tem.
Đáng nói, không hề có một chất tẩy rửa.
Vệ sinh hay bất cứ một công nghệ khử trùng nào.
Thế nên cũng dễ hiểu.
Khi bóc những hộp găng tay.
Được gọi là mới này ra.
Còn vô số găng tay bẩn bên trong.
Cũng theo lời của những nhân viên trong cơ sở này.
Thì cách đây vài ngày.
Đã có người đến mua 200 thùng găng tay.
Tương ứng với 200.000 chiếc găng tay bẩn.
Được bán ra thị trường.
Cơ sở kinh doanh.
Có liên quan đến hoạt động thu gom găng tay.
Đã qua sử dụng.
Của công ty cổ phần tư vấn và đầu tư xây dựng BM.
Cũng đồng loạt bị kiểm tra.
Hàng chục tấn găng tay bẩn.
Đang chuẩn bị được tái chế.
Và rất nhiều thành phẩm chuẩn bị.
Được mang đi tiêu thụ.
Đã bị thu giữ.
Đây là một cái hành vi không những là mang lại.
Nguy hiểm cho xã hội.
Đối với những người mà trực tiếp sử dụng.
Các cái găng tay cao su.
Đồng thời nó cũng mang lại cái.
Nguy cơ cho cái việc.
Các nhà sản xuất găng tay chân chính.
Khi mà xuất khẩu.
Thị trường đến các thị trường khó tính.
Như là Mỹ hoặc châu Âu.
Thì người ta sẽ đánh giá cái việc là.
Các sản phẩm của Việt Nam.
Sẽ bị các thị trường này xem xét.
Và khó khăn trong việc nhập khẩu.
Mở rộng điều tra.
Từ vụ găng tay tái chế tại Hòa Bình.
Lực lượng quản lý thị trường.
Đã phát hiện nhiều tình tiết kinh ngạc.
Khi vòi bạch tuộc.
Đã vươn tới nhiều địa bàn như.
Hà Nội, Hưng Yên, Bắc Cạn.
Tại một địa điểm khác.
Công nhân đang sàng lọc.
Đóng thùng găng tay từ bao tải lớn.
Vào từng hộ.
Thùng có nhãn mác giả danh các công ty.
Có thương hiệu nổi tiếng về găng tay y tế.
Để bán ra nước ngoài.
Hành vi bị phát hiện.
Tại một xưởng sản xuất trên đường Hương Lộ 2.
Phường Bình Trị Đông A.
quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh.
Qua kiểm đếm.
Có 2.370 thùng găng tay.
Đã đóng gói sẵn.
Tương đương với hơn 2.
Triệu chiếc găng tay giả.
Trị giá trên 3 tỷ đồng.
Các đối tượng khai nhận.
Hoạt động từ giữa tháng 7 cho đến nay.
Và đã tuồn ra thị trường.
một trăm tám mươi thùng găng tay y tế giả
Để thu lợi bất chính. Thì khi đổ từ trong các cái bao tải và bao ni lông ra thì có những cái nào mà không đúng màu thì lựa ra đúng màu, cứ vô một hộp là 100 cái, trong một thùng là nó là 10 hộp. Cái trình sản xuất đó thì tụi tôi và tất cả công nhân thì.
Làm theo cái sự sắp xếp của chị Oanh.
Nhiều tài liệu, phương tiện, máy móc.
Liên quan đến đường dây sản xuất găng tay giả.
Nói trên cũng đã bị thu giữ.
Câu hỏi mà nhiều người đặt ra.
Là tại sao?
Tình trạng tái chế, làm giả, làm nhái.
Lại diễn ra một cách phổ biến như vậy.
Tại các địa phương.
Đã biết về sự nguy hại.
Của những loại găng tay này.
Hay do lợi nhuận thu được quá cao?
Từ hành vi gian lận.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh để trục lợi.
Bởi theo quy định.
Những mặt hàng như găng tay y tế này.
Chỉ sử dụng một lần.
Và bắt buộc phải tiêu hủy sau khi sử dụng.
Thế thì nhận thấy cái hành vi này nó rất là nguy hiểm.
Cho xã hội, bởi vì những cái găng tay y tế này.
Nó qua sử dụng rồi.
Khả năng nó đã nhiễm khuẩn rồi.
Nếu mà chúng ta không có.
Xử lý kịp thời.
Khi đưa ra thị trường xử lý.
Ngay khi cái người bệnh, cái người sử dụng.
Sử dụng là đã bị nhiễm khuẩn ngay.
Không ai biết được.
Trong số những khẩu trang, găng tay đã qua sử dụng.
Liệu có mầm mống của dịch bệnh hay không?
Những người đang làm thao tác phù phép kia.
Có lẽ không phải họ không sợ.
Nhưng họ đã bất chấp.
Dù với lý do gì.
Cũng rất đáng lên án.
Bởi nó vừa ảnh hưởng đến sức khỏe cộng đồng.
Vừa làm ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến uy tín của nền kinh tế.
Tổng cục Quản lý thị trường đã yêu cầu.
Cục Quản lý thị trường các tỉnh thành phố.
Chỉ đạo ngăn chặn hành vi đầu cơ găm hàng.
Thu lợi bất chính.
Và bảo đảm quyền lợi của người dân trên toàn quốc.
Đối với mặt hàng khẩu trang và găng tay y tế.
Thế nhưng không biết bằng con đường nào.
Những chiếc găng tay được xếp vào dạng.
Rác thải y tế này lại xuất hiện trên thị trường.
Để bán cho những người có nhu cầu.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Trong tiểu mục An toàn 360.
Vào khung giờ này ngày mai.
Đến đây bản tin kinh tế và tiêu dùng cũng xin được kết thúc.